Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trên các trang mạng đã xuất hiện tình trạng đó chính là giao bán tràn lan các bộ kit test nhanh covid 19.
Vậy người dân có nên mua hay không? Và Bộ Y tế khuyến cáo gì về các loại test nhanh này?
Xin mời quý vị khán giả hãy theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là các loại kit test nhanh được giao bán trên mạng xã hội với nhiều hướng dẫn sử dụng khác nhau như.
Test bằng nước bọt hay lấy dịch ở mũi sau đó bơm vào dung dịch và chờ kết quả sau 15 phút.
Trong vai người mua hàng, chúng tôi liên hệ theo số điện thoại của người bán.
Thì được giới thiệu là có thể mua số lượng lớn với giá 130.
mươi trên một bộ. Em ơi, cho anh hỏi tí.
Anh đang có nhu cầu mua mấy cái bộ test Covid này. Bên mình còn.
Em? Anh lấy trong ngày hôm nay.
Bên em có kho bên Hà Nội luôn á, anh lấy là lấy đi qua ngay luôn á.
Có đầy đủ hóa đơn giấy tờ hết đúng không?
Đầy đủ tính hết VAT rồi.
Nhưng mà cái đấy thì có hàng có đảm bảo không em?
Có hàng nội địa của Hàn Quốc luôn ạ.
Các chủ hàng quảng cáo mặt hàng sản xuất từ nhiều nước như Đức, Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc.
Giá giao động từ 100.000 đến 1 triệu.
Tuy nhiên, chuyên gia y tế cho rằng người dân không nên mua bộ test về nhà tự thực hiện.
Chúng ta không tin được cái chất lượng của nó như thế nào.
Nó có thể là giả.
Cũng có thể là.
Kém chất lượng v v.
Thế còn cái việc mà xét nghiệm hiện nay thì.
Bộ Y tế vẫn quy định là thực hiện bởi các cơ sở y tế.
Theo Bộ Y tế, các test nhanh hoặc xét nghiệm cần được thực hiện tại cơ sở y tế.
Để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay thì có rất nhiều các cơ sở y tế.
Nếu mà bạn có những cái dấu hiệu gì về nghi ngờ.
Ví dụ như là ho sốt chẳng hạn.
Hiện nay là Hà Nội xét nghiệm miễn phí cho 100% các trường hợp ho sốt.
Và người ta còn mời những người đang có ho sốt và nguy cơ đi ra để được.
Cái xét nghiệm miễn phí.
Thì đấy tôi cho rằng là chúng ta nên thực hiện đó.
Và cũng phải xác định rằng là các bạn có xét nghiệm xong ấy.
Nếu như mà các bạn mà thấy dương tính.
Thì các bạn lại phải đi xét nghiệm lại tại cơ sở y tế.
Mà các bạn thấy âm tính, nhỡ nó sai thì sao?
Mà lại đâm ra cái trạng thái là chủ quan.
Các cơ quan chức năng đã bắt giữ nhiều đường dây mua bán que test nhanh.
Với số lượng lớn.
Trước tình trạng nhiều người giao bán bộ kit test nhanh.
Covid 19 không rõ nguồn gốc.
Trên mạng xã hội.
Bộ Y tế đề nghị các cơ quan chức năng.
Tiếp tục vào cuộc kiểm tra.
Đồng thời cảnh báo người tiêu dùng không nên mua.
Các sản phẩm trôi nổi trên thị trường.
Trong phần tiếp theo với những tin chính.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tuệ phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội cảnh báo.
Về tội phạm gửi email tống tiền cá nhân, doanh nghiệp.
Công ty dược AstraZeneca PLC của Anh.
Chi nhánh Thái Lan.
Đang tìm kiếm chuỗi cung ứng toàn cầu của mình.
Để tăng cường các nguồn cung vaccine covid.